Chiều qua ngày 8 tháng 7, tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tiếp đại sứ Nhật Bản Yamada Takio.
Nhân dịp đại sứ bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chào mừng đại sứ đến nhận nhiệm kỳ mới tại Việt Nam.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đề nghị Đại sứ Yamada Takio tích cực thúc đẩy tin cậy chính trị.
Hợp tác an ninh quốc phòng, hợp tác kinh tế đầu tư, thương mại nhằm tăng cường hơn nữa.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản trong bối cảnh mới.
Đồng chí Trần Quốc Vượng bày tỏ mong muốn đại sứ tích cực góp phần thúc đẩy quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và các chính đảng Nhật Bản nhằm tạo nền tảng chính trị cho phát triển quan hệ trên các lĩnh vực.
Trước những tổn thất nặng nề về người và tài sản do lũ lụt sạt lở đất gây ra tại vùng Kyushu.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đã gửi lời thăm hỏi và chia sẻ với các lãnh đạo và nhân dân Nhật Bản.
Bày tỏ cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Đại sứ Yamada Takio khẳng định.
Nhật Bản coi trọng quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Đồng thời cho biết rất nhiều tập đoàn lớn của Nhật Bản đang quan tâm đến Việt Nam.
Và hy vọng thời gian tới sẽ có làn sóng đầu tư FDI từ Nhật Bản sang Việt Nam.
Đại sứ khẳng định sẽ nỗ lực hết sức đóng góp vào tăng cường toàn diện quan hệ hai nước.